Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư cùng lãnh đạo Văn phòng Trung ương Đảng.
Đã đến thăm và chúc Tết Ngân hàng Thương mại Cổ phần Ngoại thương Việt Nam Vietcombank.
Đồng chí Trần Quốc Vượng đánh giá cao kết quả đạt được của Vietcombank trong những năm qua.
Đặc biệt, lợi nhuận năm 2019 tăng trưởng trên 30%, đạt trên 23.000 tỷ đồng, tương đương 1 tỷ đô la Mỹ.
Với kết quả này, Vietcombank là ngân hàng Việt Nam duy nhất lọt top 200 tập đoàn tài chính ngân hàng.
Có lợi nhuận cao nhất toàn cầu, đồng thời là ngân hàng đầu tiên của Việt Nam hiện diện tại Mỹ.
Trong 5 năm qua, Vietcombank đã đóng góp cho Ngân hàng Nhà nước 30.000 tỷ đồng.
Đồng chí Trần Quốc Vượng cũng nhấn mạnh lại lời của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Giao nhiệm vụ cho Vietcombank phải trở thành ngân hàng tầm cỡ châu Á.
Và đóng góp vào sự vững mạnh của ngành ngân hàng Việt Nam.